Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
nơi cập nhật những tin tức quốc tế đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Sau đây là những nội dung trong bản tin ngày hôm nay, 14 tháng 7.
Hôm qua 13 tháng 7, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Trung Quốc.
Đã nhất trí về các hướng dẫn nhằm đẩy nhanh đàm phán về bộ quy tắc ứng xử.
Ở Biển Đông COC.
Hai bên đã đạt được sự nhất trí này tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Trung Quốc.
Trong khuôn khổ chuỗi hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Ngoại trưởng Indonesia Retno Marsudi nhận định.
ASEAN và Trung Quốc đã đạt được những cột mốc quan trọng trong quan hệ song phương trong năm nay.
Với việc hoàn tất hướng dẫn đẩy nhanh đàm phán COC hiệu quả và thực chất.
Cũng như dự thảo lần hai văn bản đàm phán COC duy nhất.
Hai bên cũng kỷ niệm 20 năm Trung Quốc gia nhập Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác ở Đông Nam Á.
Bà Retno kêu gọi Trung Quốc trở thành đối tác chân thành của ASEAN.
Trong việc duy trì một cấu trúc khu vực cởi mở và bao trùm.
Nhằm đạt được hợp tác cùng có lợi vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng chung.
Ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Về phần mình, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Vương Nghị bày tỏ ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong việc phát triển một cấu trúc khu vực bao trùm.
Ông cũng nêu bật một số lĩnh vực hợp tác ưu tiên như nông nghiệp, phát triển xe điện.
Kinh tế biển xanh và giao lưu nhân dân.
Trong khi đó, tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU Nhật Bản.
Diễn ra vào hôm qua ở Bruxelles, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết.
Cơ quan này đã dỡ bỏ các hạn chế nhập khẩu đối với thực phẩm từ Nhật Bản.
Sau sự cố hạt nhân tại nhà máy Fukushima.
Việc dỡ bỏ các biện pháp bắt nguồn từ kết quả tích cực của các cuộc kiểm tra.
Do phía Nhật và các quốc gia thành viên EU thực hiện đối với các sản phẩm nhập khẩu.
Từ quốc gia này kể từ khi áp dụng các hạn chế này vào năm 2011.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của con người trước nguy cơ ô nhiễm phóng xạ.
Từ thực phẩm và thức ăn chăn nuôi nhập khẩu.
EC tiến hành xem xét 2 năm một lần và dần dần được nới lỏng.
Các biện pháp này khi rủi ro giảm đi.
Lần đánh giá cuối cùng diễn ra vào tháng 9 năm 2021.
Và EC đã giới hạn các hoạt động kiểm tra trước khi xuất khẩu.
Đối với nấm hoang dã, một số loài cá và thực vật hoang dã ăn được.
Sau khi các hạn chế đã được dỡ bỏ hoàn toàn.
Chính phủ Nhật Bản vẫn phải tiếp tục giám sát hoạt động sản xuất trong nước.
Đối với phóng xạ, trong đó có cá, các sản phẩm thủy sản và rong biển.
Gần nơi xả nước làm mát bị ô nhiễm.
Nghị viện châu Âu đã thông qua kế hoạch tăng cường sản xuất đạn dược.
Và tên lửa của Liên minh châu Âu EU.
Theo kế hoạch, EU sẽ đầu tư 500 triệu euro cho việc thực hiện cam kết của mình.
Tên lửa đạn dược đã cạn kiệt ở châu Âu kể từ khi cuộc xung đột.
Tại Ukraine bùng phát hồi tháng 2 năm ngoái.
Số tiền trên cũng sẽ được sử dụng để hiện đại hóa và tăng sản lượng.
Trong các kho vũ khí hiện có, xây dựng các nhà máy quốc phòng mới.
Đồng thời hiện đại hóa các loại đạn dược đã lỗi thời.
Cũng như đào tạo lại nhân viên trong các nhà máy quốc phòng.
Trước đó, các nhà đàm phán Liên minh châu Âu EU vào ngày 7 tháng 7.
Nhất trí với các điều khoản của đạo luật hỗ trợ sản xuất đạn dược.
Nhằm đẩy mạnh sản xuất đạn pháo và tên lửa của khối.
Theo kế hoạch, đạo luật hỗ trợ sản xuất đạn dược sẽ bơm 545 triệu đô la Mỹ.
Cho các công ty đang tìm cách tăng cường năng lực sản xuất đạn pháo.
Và tên lửa trong khối để hỗ trợ họ tăng công suất.
EU hy vọng với kế hoạch này, năng lực sản xuất của khối sẽ tăng lên.
Một triệu quả đạn pháo một năm trong vòng 12 tháng tới.
Trong lúc các đồng minh châu Âu đang gặp khó khăn về duy trì nguồn hỗ trợ cho Ukraine.
Quốc hội Thụy Sĩ đã bắt đầu cuộc điều tra thương vụ mua lại ngân hàng Credit Suisse.
Của ngân hàng UBS được chính phủ dàn xếp.
Theo đó, Ủy ban của Quốc hội Thụy Sĩ sẽ làm rõ về cách chính quyền nước này.
Kết hợp việc sáp nhập hai ngân hàng lớn nhất nước hồi tháng 3 vừa qua.
Thông báo khẳng định nhiệm vụ chính của ủy ban là kiểm tra tính hợp pháp.
Thời hạn và hiệu quả của việc quản lý các cơ quan có thẩm quyền.
Và những đơn vị chức năng trong bối cảnh cuộc khủng hoảng của Credit Suisse.
Để đưa ra báo cáo.
Trước đó, sau 167 năm tồn tại độc lập, Credit Suisse đứng trước nguy cơ đổ vỡ.
Và ngân hàng UBS tiếp quản lại trong cuộc giải cứu khẩn cấp.
Do chính phủ Thụy Sĩ làm trung gian.
Thỏa thuận này là vụ siêu sáp nhập đầu tiên của các ngân hàng quan trọng.
Trong hệ thống toàn cầu kể từ cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ FTC cho biết.
Sẽ kháng cáo phán quyết của tòa án liên bang.
Cho phép Microsoft tiếp tục thực hiện việc mua lại công ty.
Đã làm nên tác phẩm Call of Duty, Activision Blizzard.
Với giá là 69 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, thẩm phán Scott Scully ở bang San Francisco.
Đã bác bỏ lập luận của các cơ quan chống độc quyền thuộc chính phủ Mỹ.
Rằng thương vụ này sẽ gây tổn hại cho người tiêu dùng.
Khi trao cho Microsoft, nhà sản xuất máy chơi trò chơi video Xbox.
Quyền truy cập độc quyền các trò chơi.
thẩm phán scott scully đã bác bỏ lập luận của các cơ quan chống độc quyền

Một thương vụ sáp nhập có thể làm giảm tính cạnh tranh.
Và FTC cần phải chứng minh được.
Việc Microsoft sở hữu nội dung của Activision.
Sẽ làm giảm tính cạnh tranh trong thị trường trò chơi điện tử nền tảng đám mây.
Hồ sơ kháng cáo của FTC sẽ do tòa phúc thẩm khu vực 9.
Ở bờ Tây Mỹ thụ lý.
Microsoft hiện chưa phản hồi về việc này.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Trước nguy cơ ngập lụt do mưa lớn.
Chính quyền vùng thủ đô Delhi của Ấn Độ.
Đã quyết định đóng cửa toàn bộ các cơ sở giáo dục địa phương.
Cũng như yêu cầu các cơ quan đơn vị nhà nước.
Trừ ngành cung cấp hàng hóa và dịch vụ thiết yếu.
Cho phép nhân viên được làm việc tại nhà.
Theo giới chức Delhi, mực nước sông Yamuna.
Chảy qua vùng thủ đô hiện đang ở mức cao nhất.
Trong 45 năm qua và trên mức cảnh báo nguy hiểm.
Lũ quét có thể xảy ra ở nhiều khu vực.
Dự kiến, nhiều trường học sẽ được huy động.
Trở thành nơi lánh nạn cho người dân trong tình huống khẩn cấp.
Ba nhà máy xử lý nước đang phải ngừng hoạt động.
Do lũ lụt sẽ khởi động lại ngay khi nước sông rút đi.
Bên cạnh đó, nhằm giải tỏa áp lực giao thông.
Xe cộ từ các bang khác sẽ phải dừng ở chỉ giới địa phận Delhi.
Và xe buýt nội đô sẽ chịu trách nhiệm chở khách trong thành phố.
Theo Cục Khí tượng Ấn Độ, các bang phía bắc nước này gần Delhi.
Đã ghi nhận lượng mưa kỷ lục kể từ tháng 6.
Với lượng mưa trung bình nhiều hơn từ 70 đến 100% mức trung bình.
Hiện cơ quan chức năng Delhi đã thiết lập hàng rào cản lũ.
Tại một số địa điểm trọng yếu.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc và sáng kiến nghèo đói.
Và phát triển con người tại Đại học Oxford hôm qua đã công bố.
Bản cập nhật mới nhất về chỉ số nghèo đa chiều toàn cầu 2023.
Trên 110 quốc gia. Một số nước nổi bật trong nhóm này.
Gồm Campuchia, Trung Quốc, Congo, Honduras.
Ấn Độ, Indonesia, Maroc, Serbia và Việt Nam.
Báo cáo chứng minh rằng giảm nghèo là mục tiêu có thể đạt được.
Tuy nhiên, việc thiếu dữ liệu toàn diện về đại dịch COVID-19.
Đã đặt ra những thách thức cho việc đánh giá.
Các triển vọng trước mắt.
Báo cáo chỉ số nghèo đa chiều toàn cầu 2023 của Liên Hợp Quốc.
Phân tích các xu hướng từ năm 2000 đến năm 2022.
Tập trung vào 81 quốc gia có dữ liệu so sánh theo thời gian.
Cho thấy 25 quốc gia, bao gồm một số nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Đã thành công trong việc giảm một nửa chỉ số nghèo đói.
Trong vòng 15 năm. Đây là một tiến bộ nhanh chóng.
Đáng chú ý, Ấn Độ đã chứng kiến sự giảm nghèo đáng kể.
Với 415 triệu người thoát nghèo chỉ trong vòng 15 năm.
Trong khi đó, một số lượng lớn người dân cũng đã thoát nghèo.
Ở Trung Quốc giảm 69 triệu người và Indonesia giảm 8 triệu người.
Hội đồng quản trị của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa qua.
Đã phê duyệt chương trình cứu trợ, thỏa thuận dự phòng 9 tháng.
Trị giá 3 tỷ đô la Mỹ cho Pakistan. Khoảng 1,2 tỷ đô la Mỹ trong gói này.
Sẽ ngay lập tức được giải ngân để giúp ổn định nền kinh tế.
Đang trên bờ vực vỡ nợ của quốc gia Nam Á.
thỏa thuận được đưa ra sau khi các quốc gia đã phê duyệt
Tháng đàm phán khó khăn, Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif.
Nhận định gói cứu trợ là bước tiến quan trọng trong nỗ lực của chính phủ.
Nhằm hỗ trợ nền kinh tế và đạt được sự ổn định kinh tế vĩ mô.
Chính phủ liên minh của ông Sharif sẽ phải đối mặt với một cuộc bầu cử.
Quốc gia trong năm nay và phải thực hiện những biện pháp kỷ luật.
Tài chính khó khăn hơn để đáp ứng các yêu cầu của IMF.
Theo đó, Islamabad cần đảm bảo chính sách tiền tệ chặt chẽ.
Nhằm giảm lạm phát đang ở mức 29%, đồng thời tiến bộ hơn nữa.
Trong cải cách cơ cấu, đặc biệt là trong lĩnh vực năng lượng.
Quản trị doanh nghiệp nhà nước và khả năng phục hồi khí hậu.
Thưa quý vị, quá trình công nghệ in 3D được gọi là sản xuất phụ gia.
Trong đó máy in 3D lắng đọng từ các lớp vật liệu.
Lớp này chồng lên lớp kia cho đến khi hình thành sản phẩm.
Công nghệ đặc biệt này đã mang lại sự thay đổi to lớn trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có ngành công nghiệp thực phẩm.
Mới đây, một công ty thực phẩm kỹ thuật số ở Los Angeles của Mỹ.
Đã sản xuất ra những món ăn in 3D có độ chi tiết và phức tạp hơn hẳn.
Các sản phẩm thực phẩm 3D từng xuất hiện trước đây.
Mở ra triển vọng mới cho ngành thực phẩm trong tương lai.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Một công ty thực phẩm kỹ thuật số ở Los Angeles, Mỹ.
Đang tạo ra những món kẹo được chế biến cầu kỳ.
Sử dụng máy in thực phẩm 3D đầu tiên sử dụng đường.
Có khả năng sản xuất các món ăn phức tạp trên quy mô lớn.
Ông Califon Hudson, người đồng sáng lập công ty Silk Lab.
Đã có sở thích nghiên cứu ẩm thực và sáng tạo các món ăn từ đường.
Từ khi ông còn là sinh viên của Viện Kiến trúc Nam California.
Ông đã mua một chiếc máy in 3D truyền thống.
Và bắt đầu mây mò cách sử dụng nó một cách hiệu quả.
Cũng như thử nghiệm các thành phần tạo ra món ăn 3D.
Tôi nghĩ rằng công nghệ in 3D có tiềm năng thực sự tái tạo hầu.
Hết mọi sản phẩm công nghiệp mà chúng ta có thể tưởng tượng.
Và thực phẩm là một trong số đó.
Thực phẩm rất quý giá đối với chúng tôi.
Chúng tôi hy vọng có thể tạo ra những món ăn.
Mang cả tính nghệ thuật trong ẩm thực.
Và bước đầu, chúng tôi áp dụng công nghệ với món tráng miệng.
Thành quả sau quá trình thử nghiệm miệt mài của ông Hassell.
Là ông cùng nhóm nghiên cứu của mình đã tạo ra máy in thực phẩm 3D.
Duy nhất trên thế giới hiện nay được NSF.
Trung tâm Hợp tác về An toàn Thực phẩm và Nước uống.
Của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO chứng nhận.
Máy in 3D của chúng tôi hiện là máy in 3D thực phẩm duy nhất.
Được NSF chứng nhận ở bất kỳ nơi đâu trên thế giới.
Và là máy duy nhất hoạt động ở quy mô lớn.
Vì vậy, chúng tôi có thể in hàng nghìn sản phẩm.
Chỉ trong một đêm.
Và đó thực sự là điểm khác biệt chính giữa công nghệ này.
Và các máy in 3D khác dành cho thực phẩm.
Không giống như các máy in kẹo 3D.

Có thể sử dụng đường hạt mịn thay vì bột nhão.
Cho phép tạo ra những chi tiết chính xác hơn trên kẹo.
Và kiểm soát tốt hơn sản phẩm cuối cùng. A regular bakery in many ways.
Công ty chúng tôi không giống những nơi sản xuất bánh kẹo thông thường.
Chúng tôi có các máy in 3D.
Và đây là mấu chốt thực sự quan trọng.
Trong việc chế tạo thực phẩm in 3D.
Ngoài ra, chúng tôi hợp tác với các đầu bếp.
Để xác định mục tiêu.
Nghiên cứu những thành phần chế biến món ăn.
Tìm nguồn cung ứng.
Nếm thử nguyên liệu trước khi chúng được đưa vào máy in 3D.
Trước khi tạo ra thực phẩm in 3D.
Có rất nhiều việc chúng tôi phải làm.
Ngoài kẹo có hình dạng phong phú.
Từ nhân vật hoạt hình.
Siêu anh hùng đến phù thủy.
Hassell và nhóm nghiên cứu của ông.
Cũng có thể dùng máy in 3D.
Tạo ra các loại bánh có thể ăn được.
Một số thiết kế được tạo ra từ ý tưởng.
Mà khách hàng yêu cầu.
Về món mặn, nhóm cũng sản xuất được món súp kim chi.
Mọi dự án tại Sugar Lab.
đều bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu
Khách hàng có thể gửi ý tưởng.
Mà họ muốn biến thành hiện thực cho chúng tôi.
Chúng tôi sẽ lắng nghe ý tưởng đó.
Và tạo ra sản phẩm 3D.
Với đầy đủ hình dạng, màu sắc.
Giống một cách đáng kinh ngạc.
Với mong muốn của khách hàng.
Tôi thực sự cảm thấy mình đang làm việc.
Vì tương lai của ngành thực phẩm.
Với công nghệ hiện đại này.
Một ngày nào đó, tất cả mọi món ăn.
Đều có thể được tạo ra.
Có rất ít thực phẩm.
Ứng dụng được công nghệ in 3D trên thị trường.
Nhưng Circulab là một trong những công ty.
Đã hoàn thiện công thức.
Và đưa thực phẩm được in 3D ra công chúng.
Bộ siêu tập bánh kẹo in 3D của công ty.
Luôn là một cách độc đáo.
Để mang lại những sản phẩm ngọt ngào.
và đẹp đẽ tới khách hàng